Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Dịch vụ logistics của Việt Nam có tốc độ tăng trưởng tương đối cao.
Đạt khoảng 14% đến 16%, đóng góp khoảng 4 đến 5% GDP.
Việt Nam lọt vào top 10 thị trường logistics mới nổi trên thế giới.
Và đứng thứ tư Đông Nam Á sau Malaysia, Indonesia và Thái Lan.
Việt Nam hiện dẫn đầu Đông Nam Á, đứng vị trí thứ tư của bảng xếp hạng.
Với 6,03 điểm khi đánh giá cơ hội logistics quốc tế.
Dù có nhiều điểm sáng nhưng với mục tiêu về tỷ trọng đóng góp.
Của dịch vụ logistics vào GDP đạt khoảng 5 6.
Tốc độ tăng trưởng đạt 15-20% vào năm 2025.
Thì ngành logistics cần tăng tốc hơn nữa.
Xin trân trọng cảm ơn ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Đã nhận lời tham gia chương trình Tâm điểm của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn.
Dành cho ông, đó là cơ sở hạ tầng giao thông vận tải.
Và logistics của nước ta có thể nói là còn hạn chế.
Không đồng bộ, chưa tạo ra những hành lang vận tải.
Đa phương thức. Vậy Bộ Công Thương.
Và Bộ Giao thông Vận tải sẽ giải quyết bài toán này như thế nào?
Trong thời gian vừa qua, chính phủ cũng đã ban hành.
Các cái quy hoạch đối với các cái phương thức giao thông vận tải.
Trong đó có cảng biển, có sân bay, đường sắt, đường bộ.
Thì đây là cái cơ sở rất là tốt để chúng ta sẽ triển khai cái.
Việc nâng cấp hạ tầng.
Trong cái thời gian tới. Về mặt kết nối các cái phương thức.
Thì chúng ta cũng thấy rằng hiện nay có cái phương thức đường sắt.
Là một phương thức là khá là thuận lợi.
Nhất là cho cái tuyến vận tải Bắc Nam.
Thì hiện nay chúng ta cũng cố gắng là kết hợp với cả đường bộ.
Và đường thủy nội địa ở từng cái khu vực.
Ví dụ như là phía Bắc hoặc phía Nam.
Thì chúng ta sẽ tận dụng cái tuyến đường sắt này.
Để có thể là giảm được cái chi phí vận tải.
Đồng thời kết nối với cả tuyến liên vận quốc tế.
Thế còn cái việc mà.
Chúng ta cũng phải xây dựng những cái trung tâm logistics.
Ở những cái vị trí phù hợp.
Để phục vụ được cho cái hoạt động sản xuất.
Cũng như là xuất nhập khẩu.
Vậy vừa kết nối được những các cái tuyến hành lang kinh tế như vậy.
Có thể nói các doanh nghiệp logistics Việt Nam.
Còn có những hạn chế như là quy mô hoạt động.
Hay là vốn, nguồn nhân lực.
Vậy chúng ta sẽ cần có những giải pháp như thế nào?
Để có thể thúc đẩy doanh nghiệp logistics Việt Nam.
Phát triển lớn mạnh hơn nữa.
Để cho doanh nghiệp của chúng ta lớn hơn.
Cái sức cạnh tranh cao hơn.
thì trước hết chúng ta sẽ cần
chúng ta phải tập trung vào việc
Là nâng cao cái chất lượng dịch vụ cung cấp.
Hay nói cách khác là cái chất lượng đó.
Nó phải chuyên nghiệp.
Và nó đạt cái tầm của các doanh nghiệp quốc tế.
Và cái điều đó.
Nó phải phụ thuộc vào cái nguồn nhân lực.
Của doanh nghiệp chúng ta.
Có thể nhân lực chưa nhiều.
Nhưng chúng ta cần có những cái nhân lực tinh, những nhân lực giỏi.
Bên cạnh đó thì cái việc là chúng ta phải mở cái thị trường.
Cũng như là có một cái sự cạnh tranh sòng phẳng.
Là cái yếu tố chúng ta chấp nhận.
Thì chúng ta, doanh nghiệp của chúng ta.
Cũng cần phải đi ra thị trường quốc tế.
Nhiều hơn nữa, mạnh dạn hơn nữa.
Để chúng ta nâng cao được cái sự cạnh tranh.
Về phía nhà nước thì cái sự hỗ trợ.
Thể hiện thông qua cái việc là cải thiện.
Môi trường pháp lý.
Nâng cấp hạ tầng.
Cũng như là tạo thêm những các cái nguồn hàng.
Để cho các doanh nghiệp của chúng ta.
Có thể là được phục vụ.
Tiếp tục nói đến.
Về phía các doanh nghiệp nhà nước.
Thì để logistics của Việt Nam.
Phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục.
Hoàn thiện chính sách pháp luật.
và phát triển các doanh nghiệp

Chúng ta cũng cần phải bám vào cái.
Thực tiễn, đặc biệt là những cái vấn đề.
Mà có thể là không còn phù hợp.
Hoặc có những vấn đề mà.
Chưa được đề cập mới phát sinh.
Ví dụ như hiện nay cái khái niệm về khu thương mại tự do.
Là một cái phương thức.
Và chúng ta có thể nói là.
Phương thức đầu tư khá là mới.
Và nó lại giúp cho.
Cái hoạt động logistics rất là nhiều.
Nhưng cái phương thức này hiện nay.
Chưa được đề cập trong pháp luật.
Và do vậy thì nó cũng làm cho các địa phương.
Bị hạn chế trong cái việc triển khai.
Cái yếu tố tiếp theo thì chúng ta.
Cũng cần phải nâng cấp về hạ tầng.
Thì đây là cái chúng ta đã có một cái đà.
Triển khai rất là tốt cả về hạ tầng.
Đường bộ, hạ tầng sân bay, cảng biển.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng ta sẽ.
Tiếp tục triển khai. Còn yếu tố.
Về mặt nhân lực.
Và thúc đẩy ứng dụng công nghệ, chuyển đổi số.
Thì cũng là những cái yếu tố sẽ.
Giúp cho doanh nghiệp của chúng ta nâng cao.
Năng lực cạnh tranh. Và một cái yếu tố.
Nữa đáp ứng cái yêu cầu về mặt.
Xanh hóa các chuỗi cung ứng.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì chúng ta thấy.
Rằng là chỉ những cái doanh nghiệp đáp ứng được.
Cái yêu cầu xanh thì mới tham gia được.
Vào những cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Một lần nữa thì cảm ơn ông đã nhận lời tham gia.
Chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.